Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành quyết định thành lập cơ sở cách ly tập trung.
Cho chuyên gia tại khách sạn Bình An 3, thôn Lâm Nghiệp, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn.
Phục vụ công tác cách ly phòng chống dịch bệnh COVID-19 do người được cách ly tự nguyện chi trả.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố ủy quyền cho Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Quyết định cho phép khách sạn này được thực hiện cách ly tập trung cho chuyên gia.
Ban hành quyết định thành lập ban điều hành cơ sở cách ly tập trung theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thời hạn ủy quyền kể từ ngày ký quyết định cho đến khi kết thúc dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn cũng sẽ chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Và Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Hà Nội về thực hiện nhiệm vụ được ủy quyền.
Đồng thời có nhiệm vụ kịp thời báo cáo những vấn đề phát sinh.
Để xin ý kiến chỉ đạo đối với vấn đề ngoài thẩm quyền.